Sau khi nghe thông tin tỉnh Đắk Lắk có chủ trương cho một số doanh nghiệp đầu tư thực hiện dự án điện năng lượng mặt trời.
Trên địa bàn xã Cư Mờ Lan, huyện Ea Súp, nhiều hộ dân ở xã Cư Mờ Lan và các xã lân cận đã kéo nhau vào tiểu khu 277.
Để lấn chiếm rừng và đất lâm nghiệp chờ đền bù.
Không chỉ lấn chiếm đất lâm nghiệp, phá rừng trái phép mà nhiều hộ dân còn ngang nhiên lấn chiếm cả đất dự án trồng cao su của doanh nghiệp.
Theo kết quả kiểm tra mới nhất của Ủy ban Nhân dân xã Cư Mơ Lan tại khoảnh 7 và 8, tiểu khu 277 đã phát hiện các đối tượng đã san ủi trắng gần 20 ha đất lâm nghiệp.
Trong đó có hơn 11 hectare được cày sới bằng máy móc cơ giới.
Các đối tượng lấn chiếm chủ yếu cày xới vào ban đêm nên tại thời điểm kiểm tra, Ủy ban nhân dân xã không phát hiện đối tượng cũng như phương tiện tại hiện trường.

các đối tượng lấn chiếm chủ yếu cày sới vào ban đêm nên tại thời điểm kiểm tra ủy ban nhân dân xã không phát hiện đối tượng cũng như phương tiện tại hiện trường
vấn đề hiện nay thì thường xuyên huyện giao cho xã
Nặng nề. Theo Ủy ban Nhân dân xã Cư Mơ Lan, công ty cổ phần cao su Phú Riềng Karate và hợp tác xã Lâm Thành đang thực hiện dự án trồng cao su, cải tạo, phát triển rừng tại tiểu khu 277, nhưng cả hai đơn vị đều không đủ năng lực quản lý, bảo vệ rừng và đất lâm nghiệp trong.

vấn đề hiện nay thì thường xuyên huyện giao cho xã không phát hiện đối tượng cũng như phương tiện tại hiện trường
vấn đề hiện nay thì thường xuyên huyện giao cho xã không phát hiện đối tượng cũng như phương tiện tại hiện trường